Thông cáo đặc biệt, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vô cùng thương tiếc báo tin.
Đồng chí Trần Đại Quang sinh ngày 12 tháng 10 năm 1956, quê quán xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, thường trú tại nhà số 8, phố Nguyễn Như Con Tum, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Đồng chí vào Đảng Cộng sản.
Đồng chí vào Đảng Cộng sản Việt Nam ngày 26 tháng 7 năm 1980, Ủy viên Trung ương Đảng các khóa 10, 11, 12, Ủy viên Bộ Chính trị các khóa 11, 12, Chủ tịch nước từ tháng 4 năm 2016 đến nay, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, đại biểu Quốc hội các khóa 13, 14, trưởng Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương.

Đồng chí mất đi là một tổn thất lớn đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Sau đây chúng tôi xin được giới thiệu tóm tắt tiểu sử của đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Trần Đại Quang sinh ngày 12 tháng 10 năm 1956 tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, thường trú tại nhà số 8, phố Ngụy Như Kon Tum, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đồng chí được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam ngày 26 tháng 7 năm 1900.
Từ tháng 7 năm 1972 đến tháng 10 năm 1975, đồng chí là học viên trường Cảnh sát Nhân dân, học viên trường Văn hóa Ngoại ngữ Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ tháng 10 năm 1975 đến tháng 6 năm 1990, là cán bộ, phó trưởng phòng, trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị, Bộ Nội vụ.
từ tháng sáu năm một nghìn chín trăm chín mươi đến tháng sáu năm một nghìn chín trăm chín mươi là cán bộ phó trưởng phòng trưởng phòng cục bảo vệ chính trị bộ nội vụ
Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Cục trưởng Cục Tham mưu An ninh, Phó Cục trưởng phụ trách Cục Tham mưu An ninh, Tổng cục An ninh.
Từ tháng 9 năm 1996 đến tháng 10 năm 2000, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục An ninh, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Tham mưu An ninh.
Từ tháng 10 năm 2000 đến tháng 4 năm 2006, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Tổng cục.
Trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an, được thăng quân hàm Thiếu tướng An ninh Nhân dân và phong hàm Phó giáo sư năm 2003.
Từ tháng 4 năm 2006 đến tháng 1 năm 2011, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, được thăng quân hàm Trung tướng An ninh Nhân dân tháng 4 năm 2007 và phong hàm giáo sư năm 2009.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng, được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 7 năm 2011, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng, được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng, được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Từ tháng 7 năm 2011 đến tháng 12 năm 2012, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Được thăng quân hàm thượng tướng tháng 12 năm 2011, trưởng ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Từ tháng 12 năm 2012 đến tháng 4 năm 2016, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, được thăng quân hàm đại tướng tháng 12 năm 2012.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ chính trị nội bộ Trung ương.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, được bầu lại vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Được Ban Chấp hành Trung ương bầu vào Bộ Chính trị tháng 1 năm 2016.
Tại kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13, tháng 4 năm 2016, được bầu làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14 tháng 7 năm 2016, được bầu lại làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Từ tháng 4 năm 2016 đến nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đồng chí là Ủy viên Trung ương Đảng các khóa 10, 11, 12, Ủy viên Bộ Chính trị các khóa 11, 12, đại biểu Quốc hội các khóa 13.
Do có nhiều công lao đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đồng chí đã được Đảng và Nhà nước tặng thưởng nhiều huân chương, huy chương cao quý và huy hiệu 35 năm tuổi Đảng.
Để tỏ lòng tưởng nhớ đồng chí Trần Đại Quang, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quyết định tổ chức tang lễ đồng chí Trần Đại Quang với nghi thức quốc tang. Danh sách ban lễ tang đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, trưởng ban lễ tang.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, quyền Chủ tịch nước.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đồng chí Mai Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Đồng chí Đào Việt Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Đồng chí Lê Vĩnh Tân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Đồng chí Lê Thành Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp.
Đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam. 33.
Đồng chí Thào Xuân Sùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Nông dân Việt Nam. 34.
Đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam. 35.
Đồng chí Nguyễn Thị Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Được, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Đồng chí Lê Quốc Phong, Ủy viên dự khuyết.
Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ngay sau đây là thông báo lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tang lễ đồng chí Trần Đại Quang tổ chức theo nghi thức quốc tang.
Linh cữu đồng chí Trần Đại Quang.
Quàn tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ viếng đồng chí Trần Đại Quang bắt đầu từ 7 giờ ngày 26 tháng 9 năm 2018 tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ truy điệu đồng chí Trần Đại Quang tổ chức vào 7 giờ 30 phút ngày 27 tháng 9 năm 2018 tại Nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng từ 15 h 30 phút cùng ngày.
Tại nghĩa trang huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Cùng thời gian này, tại Hội trường Thống nhất thành phố Hồ Chí Minh và tại Hội trường Ủy ban Nhân dân huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình cũng tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu đồng chí Trần Đại Quang.
Đài Truyền hình Việt Nam và Đài Tiếng nói Việt Nam sẽ tường thuật trực tiếp lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng đồng chí Trần Đại Quang tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Trong 2 ngày quốc tang, ngày 26 và 27 tháng 9 năm 2018, các công sở, các nơi công cộng treo cờ rủ và ngừng các hoạt động vui chơi, giải trí.
Ngay sau khi biết tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần, cộng đồng quốc tế và nhiều quốc gia trên thế giới đã gửi điện chia buồn với Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam, trong đó có các nhà lãnh đạo quốc gia, Đảng Cộng sản trên thế giới.
tổng thống hàn quốc moon jae in ngày hôm qua đã gửi điện chia buồn với các nhà lãnh đạo quốc gia đảng cộng sản trên thế giới

Tổng thống Moon Jae-in nhấn mạnh dù Chủ tịch đã đi xa, nhưng ông sẽ tiếp tục nỗ lực để quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa Việt Nam và Hàn Quốc tiếp tục phát triển.